Sáng nay ngày 22 tháng 6, tại 63 tỉnh thành trên cả nước, hơn 860.000 thí sinh đã có mặt tại 2.364 điểm thi để bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Kỳ thi có quy mô lớn nhất trong năm nhằm lấy kết quả để xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển vào các trường đại học cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên.
Kỳ thi gồm 5 buổi thi diễn ra từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 6.
Trong buổi thi đầu tiên thì các thí sinh thi môn ngữ văn với thời gian làm bài là 120 phút, rút ngắn 60 phút so với các năm trước đây.
Mặc dù vẫn là nơi có số thí sinh dự thi đông nhất cả nước nhưng khác với những kỳ thi trước.
Năm nay Hà Nội không còn là tâm điểm đón hàng đoàn thí sinh từ các tỉnh đổ về dự thi, do vậy mà áp lực tại các điểm thi cũng giảm đáng kể.
Trong khi đó tại các địa phương khác, thí sinh có mặt tại các điểm thi không quá sớm.
Bởi quãng đường từ nhà các em đến nơi thi đã trở nên quen thuộc.
Cảm giác không khác mấy so với.
Những buổi đến trường. Thưa quý vị và các bạn, những năm trước đây vào những mùa tuyển sinh vào đại học.
Thì các em thí sinh ở các vùng quê, ở các vùng miền sâu, miền xa, vùng núi.
Vẫn thường phải cùng với người nhà trở về Hà Nội hay các thành phố lớn trong cả nước để dự thi.
Tuy nhiên năm nay để có thể gặp được các em, chúng tôi phải tìm về các địa phương.
Hiện nay chúng tôi đang có mặt tại trường Trung học phổ thông Đà Bắc.
Một điểm trường thuộc huyện vùng cao còn rất nhiều khó khăn của tỉnh Hòa Bình.
Ngày hôm nay thời tiết thì rất thuận lợi đối với các em thí sinh.
Tuy nhiên, tâm trạng của các em trong ngày thi đầu tiên ra sao?
Chúng ta hãy cùng lắng nghe một vài ý kiến của các em.
Đầu tiên thì em cũng thấy rất là lo lắng.
Nhưng mà sau một tuần bọn em ôn thi thì bây giờ em đã tự tin để có thể bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Em thấy năm nay thuận lợi hơn nhiều cái.
Thì thứ nhất là cái địa điểm khoảng cách.
Như năm ngoái em phải đi xa quá.
Thì hầu như bọn em ở đây thì cũng toàn người trên vùng sâu vùng xa thôi.
Mà xuống đây bao nhiêu cây số liền.
Mà năm nay được thi ở đây là tạo cho cái thuận lợi cho bản thân.
Cho tự tin hơn bước vào phòng thi, cho gia đình nữa.
Môn thi đầu tiên của các thí sinh trong sáng nay là ngữ văn.
Với hình thức tự luận và thời gian thi rút ngắn chỉ còn 120 phút.
Với đề thi môn Ngữ văn sáng nay, nhiều thí sinh cho rằng không quá khó.
Phù hợp với chương trình trung học phổ thông.
Nhưng cũng có câu hỏi để phân loại trình độ.
Năng lực của thí sinh, đòi hỏi thí sinh phải tư duy sáng tạo.
Gắn kiến thức văn học với đời sống xã hội.
Chiều nay các thí sinh sẽ tiếp tục với bài thi môn toán.
Dự đoán đây sẽ là buổi thi căng thẳng bởi năm nay là năm đầu tiên.
Áp dụng hình thức thi trắc nghiệm với 24 mã đề thi.
Cho 24 thí sinh trong mỗi phòng thi.